Xuất sắc trong khám phá nhanh hai vụ án giết người xảy ra tại phường 8 thành phố Vĩnh Long và ấp Tân Hiệp, xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ.
Hai tập thể được khen thưởng là Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh và Công an huyện Long Hồ với số tiền là 10 triệu đồng.
Trong đó phòng cảnh sát hình sự được thưởng 8 triệu đồng và công an huyện Long Hồ được thưởng 2 triệu đồng.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào ngày 12 tháng 11 tại nhà bà Nguyễn Thị Đối, nạn nhân tên Lê Văn Cường và Lê Thanh Liêm trong lúc uống rượu có xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Liêm đã dùng vật nhọn đâm vào người Cường khiến nạn nhân ngất xỉu. Do bị mất nhiều máu, Cường tử vong trên đường đi cấp cứu.
Liêm bỏ trốn ngay sau khi gây án, tới 17 giờ cùng ngày thì đến cơ quan công an đầu thú.
Trước đó vào ngày 10 tháng 11, trên đường Đinh Tiên Hoàng thuộc phường 8 thành phố Vĩnh Long có xảy ra vụ xô xát giữa hai nhóm thanh niên.
Hà Minh Thành, chú tại huyện Trà Ôn bất ngờ dùng dao đâm vào cổ Trương Văn Hoài Thanh, chú tại huyện Mang Thít và tiếp tục đâm vào vai Trần Quốc Thắng, chú tại tỉnh An Giang.
Do vết thương quá nặng nên Hoài Thanh đã tử vong, còn Thắng được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Ngay sau khi gây án, đối tượng Thành đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường và bỏ trốn. Đến ngày 12 tháng 11, Thành đã đến công an xã Xuân Hiệp, huyện Trà Ôn để đầu thú.
Thưa quý vị, với thủ đoạn hết sức tinh vi, hành động thì liều lĩnh, manh động, đó là hoạt động của các đối tượng chuyên bán lẻ ma túy hiện nay.
Tuy nhiên, do bám sát địa bàn, tăng cường tuần tra kiểm soát, rất nhiều vụ buôn bán tàng trữ trái phép ma túy để bán cho các con nghiện đã bị cơ quan công an phát hiện và bắt giữ.
Với thủ đoạn chia nhỏ ma túy, sau đó cho vào bánh tiêu để ngụy trang và bán cho các con nghiện, hai đối tượng Võ Thị Thu Thảo và Võ Thị Thu Hồng.
Vừa bị công an quận 5 tp hcm.
Hoàn tất hồ sơ, chuyển giao cho công an thành phố xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó tại hẻm 997 Trần Hưng Đạo, Công an quận 5 tp Hcm bắt quả tang Thảo đang bán ma túy cho các con nghiện.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện hai bịch ma túy đá, khám xét nơi ở của Thảo, qua kiểm tra Võ Thị Thu Hồng.
Đối tượng đang có mặt ở đó, Công an quận 5 phát hiện Hồng tàng trữ 91 bịch ni lông chứa tinh thể ma túy đá cùng một số viên nén.
Tại đây, công an cũng thu giữ thêm két sắt chứa ma túy cùng nhiều tăng vật liên quan.
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành bắt quả tang đối tượng Quỳnh Văn Trung, 20 tuổi, trú xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang.
Khi đang mua bán trái phép chất ma túy. Đây là đối tượng chuyên cung cấp ma túy cho các đối tượng nghiện trên địa bàn quận trong một thời gian dài.
Khám xét khẩn cấp phòng trọ của Trung, cơ quan công an phát hiện một số lượng ma túy tổng hợp dạng hàng đá.
Một điện thoại di động dùng để giao dịch, một cân tiểu ly, nhiều tiền mặt và một số dụng cụ dùng để mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Cũng tại đây, lực lượng công an đã bắt giữ hàng chục đối tượng nghiện đến mua ma túy.
Hiện công an quận Cẩm Lệ đang tiếp tục củng cố hồ sơ và làm rõ các đối tượng liên quan.
Cũng với hành vi cướp tài sản, bốn đối tượng gồm Nguyễn Hoàng Nam, Nguyễn Chánh Đại, Nguyễn Văn Thiên và Bùi Tuấn Thành.
Cùng chú huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã bị công an huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh ra quyết định bắt tạm giam.
Các đối tượng khai nhận hàng ngày từ 22 h đến 3 h sáng hôm sau, các đối tượng mang theo roi điện hoặc khúc cây.
Chở nhau trên hai xe mô tô đi dạo quanh những tuyến đường vắng thuộc huyện Trảng Bàng.
Khi thấy ai chạy xe mô tô một mình thì chúng chặn lại, rồi dùng hung khí mang theo dọa đánh, làm nạn nhân sợ hãi bỏ chạy, rồi chúng cướp xe.
Sau khi cướp được tài sản, các đối tượng mang qua Campuchia bán lấy tiền tiêu xài.
Chỉ trong một tháng, các đối tượng đã thực hiện chót lọt 6 vụ cướp với 6 xe máy các loại.
Thời gian qua trên địa bàn huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam và địa bàn lân cận xảy ra một số vụ cướp tài sản.
Các đối tượng thường lợi dụng buổi tối ở những nơi vắng người để thực hiện hành vi phạm tội.
Nạn nhân không chỉ thiệt hại về tài sản mà còn nguy hiểm tới cả tính mạng.
Trước tình hình đó, Công an huyện Duy Tiên đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh trấn áp có hiệu quả với loại tội phạm này.
Đây là đoạn đường vắng thuộc thôn Hương Cát, xã Duy Hải, huyện Duy Tiên.
Tại đây khoảng hơn 22 giờ ngày 20 tháng 9 đã xảy ra vụ cướp tài sản nghiêm trọng.
Sau giờ tan ca, từ khu công nghiệp Đồng Văn trên đường về nhà.
Hai phụ nữ trú tại thôn Hương Cát, xã Duy Hải, huyện Duy Tiên đã bị các đối tượng ép sát.
Dùng dao đe dọa cướp đi chiếc túi xách.
Bên trong có một chiếc điện thoại di động, gần 5 triệu đồng và một số tài sản khác.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Duy Tiên đã khẩn trương điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng Đoàn Duy Toản.
Bùi Văn Hùng đều trú tại thôn Nhân Trai, xã Ứng Hòa, thành phố Hà Nội là thủ phạm của vụ cướp tài sản trên.
Trước đó, Công an Duy Tiên đã bắt Dương Văn Dũng, sinh năm 1988, trú ở Kiện Khê, huyện Thanh Liêm.
Về hành vi cướp tài sản và hiếp dâm.
Cũng với thủ đoạn lợi dụng đêm tối ở những đoạn đường khu vực vắng.
Dũng đã thực hiện 5 vụ cướp tài sản trên địa bàn huyện Kim Bảng, Duy Tiên và Thanh Liêm. Tôi có đi vào khu công nghiệp Đồng Văn và sau khi đi được một đoạn, tôi có phát hiện được một đôi thanh niên đang đứng tâm sự, và lúc đó tôi đi qua khoảng 15 mét thì tôi quay lại và tôi có chở nam thanh niên đó đi ra cách đó khoảng 1,5 km.
Nhằm đấu tranh hiệu quả loại tội phạm trên, Công an huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ trên các tuyến địa bàn, đặc biệt là những tuyến địa bàn trọng điểm dễ phát sinh phức tạp.
Kết hợp tuần tra vũ trang với hóa trang mật phục, tăng cường công tác nắm tình hình.
Ra soát, lập danh sách quản lý chặt chẽ di biến động của các đối tượng thuộc diện nghi vấn.
Triển khai quyết liệt các biện pháp và tập trung tuyên truyền phương thức thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng để nhân dân cảnh giác phòng ngừa.
Do đó, từ đầu năm đến nay, Công an huyện Duy Tiên đã điều tra khám phá 12 vụ cướp, cướp giật tài sản xảy ra trên địa bàn.
Và các vùng lân cận, bắt ba nhóm đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Qua cái đấu tranh này thì tôi có những cái biện pháp và khuyến cáo người dân.
Khi đi đến những cái đoạn đường vắng người thì để ý quan sát và không nên ngồi tâm sự ở những nơi hoang vắng.
Không có người qua lại để tránh cái trường hợp là các đối tượng lợi dụng sơ hở của người dân để thực hiện phạm tội.
Dịp cuối năm là thời điểm các đối tượng cướp, cướp giật trong đêm tối hoạt động rất manh động và liều lĩnh.
Để phòng ngừa đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, cùng với công tác đấu tranh phòng ngừa của các lực lượng chức năng.
Cơ quan công an khuyến cáo mỗi người dân hãy tự bảo vệ mình bằng cách nâng cao ý thức cảnh giác, tự quản, tự phòng.
Hạn chế những sơ hở khi tham gia giao thông, không để kẻ gian lợi dụng gây án.
Nhất là các nam nữ thanh niên không tâm sự tại các địa điểm vắng vẻ trong đêm tối.
Khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời điều tra làm rõ.
Thiệt hại cho người dân bị ảnh hưởng sự cố môi trường biển do Formosa Hà Tĩnh gây ra. Làm việc với lãnh đạo các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã chỉ đạo các bộ ngành xem xét kiến nghị của các địa phương để điều chỉnh trong công tác đền bù cho phù hợp, cố gắng hoàn thành việc chi trả bồi thường đợt 1 cho dân trong tháng 11 này.
Phó Thủ tướng cũng lưu ý, ngoài việc bồi thường thiệt hại.
Các địa phương cần hỗ trợ để những người có nhu cầu có điều kiện chuyển đổi việc làm.
Trong 4 tỉnh bị ảnh hưởng sự cố môi trường biển do Formosa Hà Tĩnh gây ra.
Thừa Thiên Huế là tỉnh đầu tiên tiến hành chi trả tiền đền bù của Formosa.
Theo ông Hoàng Ngọc Khanh, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Trong đợt 1, tỉnh Thừa Thiên Huế chi trả 400 tỷ đồng đối với 29 xã thị trấn.
Của năm huyện thị xã.
Huyện Phú Lộc là nơi có số tiền bồi thường thiệt hại cao nhất, lên tới 201,6 tỷ đồng.
Tiếp theo là huyện Phú Vang với hơn 137 tỷ đồng.
Dự kiến đợt 2 sẽ được tiếp tục chi trả sau đó với 350 tỷ.
Tổng số tiền chi trả dự kiến khoảng 750 tỷ đối với tỉnh này.
Sau Thừa Thiên Huế, Hà Tĩnh là địa phương tiếp theo trả tiền tạm cấp bồi thường thiệt hại do Formosa gây ra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị cũng vừa tạm cấp hơn 114 tỷ đồng cho người dân.
Ở hai huyện Vĩnh Linh và Gio Linh để bồi thường thiệt hại do sự cố môi trường biển.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh trích từ nguồn kinh phí trung ương hỗ trợ có mục đích hơn 114 tỷ đồng tạm cấp cho huyện Vĩnh Linh.
Hơn 33 tỷ đồng và huyện Gio Linh là hơn 81,4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, sau sự cố môi trường biển tại 4 tỉnh miền Trung từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Việc chuyển đổi nghề cho bà con ngư dân là vấn đề đặc biệt được quan tâm.
Trong đó chú trọng đến chuyển đổi.
Sang trồng trọt và chăn nuôi. Vâng, vấn đề ở đây là trồng cây gì, nuôi con gì phù hợp với vùng ven biển.
Đang là bài toán được nhiều địa phương và bà con ngư dân tìm lời giải.
Và không ít nơi, nhiều mô hình đã mang lại hiệu quả cao.
Đây có thể xem là những mô hình cho các nông dân khác tham khảo đối với vùng cát.
Vốn chỉ có nắng và gió và cây xương rồng hoang dại.
Sau thời gian học hỏi kinh nghiệm tại Bình Thuận.
Người nông dân này đã quyết định trồng thanh long trên vùng cát thuộc xã Quảng Công.
Một địa phương ven phá Tam Giang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đất cát pha vùng ven biển rất phù hợp với cây thanh long.
Cho quả to và ngon, hình thức đẹp, năng suất cây trồng cao.
Đến nay, 1 hecta thanh long của ông Võ Văn Thi ở tỉnh Thừa Thiên Huế đã cho thu nhập đều.
Mỗi năm khoảng 250 triệu đồng.
Chất đất ở đây là rất là tốt cho việc trồng thanh long có hiệu quả kinh tế.
Là nhân rộng cái mô hình trồng thanh long này, không những trồng ở dưới đất nông nghiệp.
Mà chúng ta có thể trồng ở ngay trên cái đồng cát.
Từ mô hình trồng thanh long của gia đình ông Võ Văn Thi.
Nhiều trang trại trồng thanh long trên địa bàn các xã ven biển ở huyện Quảng Điền đã được xây dựng.
Bước đầu cải thiện tình trạng đất bỏ hoang, giải quyết việc làm cho lao động địa phương.
Nâng cao thu nhập cho người dân vùng biển.
Không chỉ vùng ven biển Thừa Thiên Huế mà ở Quảng Trị, Quảng Bình, Hà Tĩnh.
Cũng đã có nhiều mô hình sinh kế được phát triển.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã chuyển đổi phát triển trên 300 hectare cây đậu xanh.
Ở vùng đất khô hạn, đặc biệt là các xã vùng biển bãi ngang. Đề đầu ra cho bà con thì chúng tôi đã liên hệ với.
Công ty thương mại Quảng Trị tìm cái đầu ra cho bà con. Và dự kiến là năm nay chúng tôi phải xuất cho công ty thương mại khoảng 20 tấn. Những mô hình chuyển đổi trên thực sự là một hướng đi mới đầy tiềm năng.
Bởi diện tích các vùng cát ven biển còn lớn.
Nếu được sự quan tâm đầu tư, hướng dẫn kỹ thuật từ các ngành chức năng.
Thì việc nhân rộng các mô hình sẽ góp phần không nhỏ nâng cao giá trị sản xuất nông nghiệp cho người dân miền Trung.
Đặc biệt là bà con ngư dân bị ảnh hưởng sau sự cố môi trường.
sáng ngày hôm qua ngày mười ba tháng mười một
Ủy ban nhân dân huyện Cao Phong đã tưng bừng tổ chức khai mạc lễ hội Cam Cao Phong lần thứ hai.
Và Hội chợ nông nghiệp du lịch thương mại vùng Tây Bắc năm 2023.
Lễ hội sẽ diễn ra trong 8 ngày, từ nay cho đến hết ngày 20 tháng 11.
Tại nhà văn hóa huyện Cao Phong và công viên Trung tâm Bảo tồn Di sản Tiến sĩ Việt Nam.
Với nhiều hoạt động hội chợ, trưng bày, văn hóa thể thao đặc sắc.
Là một trong những hộ gia đình trồng cam có gian hàng trưng bày.
Và trực tiếp bán sản phẩm tại lễ hội Cam Cao Phong năm nay.
Anh Bùi Văn Giỏi rất vui mừng và phấn chấn.
Bởi lễ hội là cơ hội lớn giúp anh cũng như bà con nông dân Cao Phong.
Quảng bá và nâng cao thương hiệu cam của quê hương mình. Chúng tôi thì cũng rất là vui mừng vì chúng tôi là hội trồng cam, cũng như là được các bác lãnh đạo mang cái chỉ dẫn về đất mình.
Cho cái thương hiệu cam của mình nó được nổi lên. Cũng như là chúng tôi thì cũng là người trồng cam, chúng tôi cũng vui mừng là chúng tôi có những cái hội chợ như này để tôi quảng cáo.
Quảng bá ra cam của mình, cái thương hiệu của mình.
Lễ hội Cam Cao Phong lần thứ hai và hội chợ nông nghiệp du lịch thương mại vùng Tây Bắc năm nay.
Có sự tham gia của hơn 200 đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp tham gia với quy mô
trong đó có tám mươi gian hàng trưng bày và bán sản phẩm cam quýt bưởi các loại
được trồng trên địa bàn huyện cao phong

Để quản lý chất lượng và giá cả, tất cả các hộ tham gia lễ hội đều phải ký cam kết.
Cũng như có bảng niêm yết giá.
Tôi đến thì tôi thấy rất là vui mà thực ra thì cái chất lượng cam rất là tốt.
Giá thế nào cũng bình dân mà cũng rất là chất lượng ấy.
Thì cũng mong rằng là có nhiều hội hội như này để cho mọi người đến để có thể ăn cam chất lượng cao của Việt Nam mình.
Cam là một trong những cây trồng chủ lực của huyện Cao Phong.
Hiện nay tổng diện tích cây có múi trên địa bàn huyện là hơn 2.000 ha.
đây là năm thứ hai
Hai, lễ hội cam Cao Phong được tổ chức nhằm quảng bá sản phẩm cam Cao Phong.
Và tạo cơ hội để các doanh nghiệp gặp gỡ với người nông dân.
Tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư, liên kết phát triển sản xuất và mở rộng thị trường.
Năm nay cái quy mô này nó lên gần 100 hộ.
Trồng cam đã có mặt để mà đưa cái sản phẩm của mình tại cái lễ hội này.
Thứ nhất là về cái quy mô cái sản phẩm là sẽ phong phú hơn.
Vấn đề thứ hai nữa là thời gian.
Thời gian năm ngoái là kéo dài có 2 ngày thôi.
Năm nay là lễ hội cam Quảng Phong được tiến hành từ ngày 13.
Tức là hôm nay khai mạc cho đến hết ngày.
Như vậy là thời gian cũng sẽ dài hơn và sản phẩm thì đa dạng hơn.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Đã ghi nhận hướng đi đúng đắn của tỉnh Hòa Bình trong tái cơ cấu nông nghiệp.
Bằng cách biết khai thác và tận dụng lợi thế dư địa trong phát triển nông nghiệp hàng hóa.
Phát triển sản phẩm chủ lực, trong đó có cây ăn quả, cây có múi.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường cũng đề nghị tỉnh Hòa Bình tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Và gắn tái cơ cấu ngành nông nghiệp với chương trình xây dựng nông thôn mới.
Góp phần phát triển kinh tế đất nước.
Vừa qua, đoàn công tác Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an đã tổ chức hoạt động từ thiện.
Khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí và tặng quà cho người dân tại huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Tại đây, đoàn đã tổ chức khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí và tặng gần 300 phần quà.
Mỗi phần quà trị giá trên 350.000 đồng một phần cho người nghèo của hai xã Vĩnh Lộc và Vĩnh Lộc A.
Cũng dịp này, đoàn công tác đã đến thăm, hỏi các tặng quà trị giá hơn 2 triệu đồng một suất.
Cho các gia đình chính sách, thân nhân liệt sĩ và mẹ Việt Nam anh hùng.
Hoạt động ý nghĩa này đã góp phần tô thắm thêm truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Đền ơn đáp nghĩa của lực lượng công an.
Thưa quý vị, nói về âm nhạc, về ca hát thì nghệ thuật bài chòi đã ra đời từ mấy trăm năm trước.
Và đã phát triển trong vòng 100 năm, cũng như nhiều loại hình nghệ thuật truyền thống khác.
Và bài chòi đang đứng trước nguy cơ bị mai một và dần bị lãng quên.
Và để đưa loại hình nghệ thuật truyền thống này quay lại với đời sống văn hóa của người dân.
Tỉnh Khánh Hòa cũng đã tìm nhiều giải pháp, trong đó việc thực hiện chương trình sân khấu học đường.
Với nghệ thuật bài chòi dân gian đã mang lại nhiều hiệu quả.
Vâng, và qua hình thức này.
Thì cũng giúp cho bài chòi tiếp tục được nuôi dưỡng trong tâm hồn của mỗi em học sinh.
Từ đó nâng cao ý thức bảo tồn, phát huy văn hóa dân gian trong các thế hệ trẻ.
Lần đầu tiên tiếp xúc với bài chòi.
Những học sinh trường trung học cơ sở Hùng Vương, thị xã Ninh Hòa vừa thích thú vừa bỡ ngỡ.
Dù tồn tại phát triển cả trăm năm.
Nhưng mọi thứ từ trang phục, câu hò, điệu lý.
Cách thể hiện của người diễn bài chòi vẫn khá mới mẻ đối với các em.
Và cũng chính từ những buổi hoạt động ngoại khóa này.
Học sinh mới biết thêm về nguồn gốc và sự phát triển của bài chòi đất.
Bài chòi chiếu, bài chòi ghế đến ca kịch bài chòi.
Với cách thể hiện dí dỏm đặc sắc và có nhiều sáng tạo.
Người diễn đã giúp các em học sinh sống lại với hơi thở của nghệ thuật bài chòi trong quá khứ.
Đây là lần thứ nhất em được xem bài chòi.
Và sau khi xem thì em cảm thấy đây là một tiết mục rất là thú vị, đặc sắc.
Thêm vào đó là.
Trang phục, rồi lời thơ, lời ca, cả diễn xuất của mọi người đều rất là mang đậm tính văn hóa dân gian của dân tộc ta.
Và sau khi xem chương trình này thì em muốn nhà trường sẽ mở thêm những cái buổi ngoại khóa giống như như vậy.
Để cho chúng em được tìm hiểu nhiều hơn về nghệ thuật bài chòi.
Cũng như là lồng những cái tiết mục bài chòi vào trong những tiết học.
Để chúng em được nghe và hiểu nhiều hơn.
Được ngồi lên những chiếc ghế tượng trưng cho chiếc chòi trong nghệ thuật bài chòi.
Và cầm trên tay những thẻ bài.
Các em học sinh như thực sự cảm nhận mình là những người chủ của môn nghệ thuật này.
Được xem và tham gia trò chơi.
Các em học sinh thực sự hứng thú, cảm nhận đầy đủ hơn về một môn nghệ thuật bình dị.
Gắn liền với đời sống của người dân miền Trung.
Hôm nay em mới được tìm hiểu môn nghệ thuật bài chòi của tỉnh.
Và em thấy đây là một ngôn nghệ thuật đặc sắc mà mang đầy tính văn hóa dân gian.
Chính vì vậy là em rất thích môn nghệ thuật này.
Đưa bài chòi dân gian đến với học đường, gần với học sinh.
Để tạo nên lớp khán giả vững bền.
Đây là cách bảo tồn nghệ thuật bài chòi một cách có hiệu quả.
Tuy nhiên, việc đưa bài chòi vào học đường vẫn còn nhiều hạn chế.
Nhiều dụng cụ cần thiết cho sân chơi như các loại cờ, chòi lá.
Không có điều kiện để đầu tư tái hiện theo đúng sân khấu bài chòi.
Đặc biệt, sân khấu học đường với nghệ thuật bài chòi dân gian đến với nhà trường còn quá ít.
Chỉ một lần trong một năm.
Đủ để các em hiểu, yêu thích và gắn bó với loại hình nghệ thuật truyền thống này.
Muốn bảo tồn và phát huy cái giá trị của nghệ thuật bài chòi.
Thì cần phải nhân rộng địa bàn. Đó, và nhân.
Một mặt là nhân rộng địa bàn, một mặt là phải lưu giữ như thế nào.
Phải lưu giữ tức là mình phải liên tục lặp đi lặp lại.
Chứ không thì các em coi xong hoặc là các em sẽ bị mai một dần.
Rồi các em sẽ quên đi.
Và kể cả không phải các em học sinh.
Mà kể các thầy cô giáo.
Thầy cô giáo thì người ta cũng mong muốn là như thế.
Giới thiệu quảng bá nghệ thuật bài chòi trong học đường.
Chính là bồi đắp cho thế hệ trẻ hiểu hơn về giá trị nghệ thuật.
Và nâng cao trách nhiệm trong việc giữ gìn bản sắc văn hóa của dân tộc.
Quan trọng hơn, sân khấu học đường với nghệ thuật bài chòi dân gian.
Là bước tiến để bài tròi. Ghế.
Hoặc thậm chí là nôn ọe ngay trong phòng hát.
Là hình ảnh thường thấy trong các quán karaoke.
Thế nên dù có xảy ra cháy.
Cũng chưa chắc họ đã đủ tỉnh táo để chạy ra ngoài.
Đó là còn chưa kể đến tinh thần hoảng loạn.
Lối thoát hiểm bị bịt kín bởi biển quảng cáo.
Nguyên vật liệu cách âm dễ cháy.
Về phần mình.
Chủ nhân của cơ sở karaoke chỉ tính đến lợi nhuận.
Tìm mọi cách thu lợi mà không chú trọng đến phòng cháy chữa cháy.
Họ gia cố mở thêm phòng hát.
Thay đổi công năng sử dụng của ngôi nhà.
Làm biển quảng cáo phủ kín tòa nhà, chặn lối thoát hiểm.
Chính sự phớt lờ an toàn, phó mặc cho sự nguy hiểm.
Đã khiến hàng loạt vụ cháy để lại hậu quả thương tâm.
Xảy ra trong suốt thời gian qua.
Mặc dù mới chỉ dừng ở mức đề xuất.
Nhưng thông tin đánh thêm thuế với người sở hữu.
Từ 2 đến 3 nhà ở vừa được Bộ Tài chính đưa ra.
Đã nhận được nhiều sự quan tâm của người dân.
Được đánh giá là sẽ ngăn ngừa nạn đầu cơ.
Trên thị trường bất động sản.
Tuy nhiên, câu chuyện đánh thuế thế nào?
Để vừa đảm bảo công bằng.
Vừa giúp người dân tự giác chấp.
hành pháp luật thuế, không tìm cách lách thuế.
Đang là bài toán cần được tính đến.
Theo Bộ Tài chính, mục đích của biện pháp đánh thuế.
Lũy tiến vào những cá nhân sở hữu nhiều nhà.
Là nhằm triệt tiêu nạn đầu cơ bất động sản.
Đồng thời các chính sách này cũng sẽ khiến.
Giới đầu cơ chùn tay và không còn mặn mà.
Với việc lướt sóng ngắn hạn.
Đây là giải pháp hiệu quả để tránh tình trạng.
Bong bóng bất động sản, đưa giá bất động sản.
Trở về giá trị thật và tạo điều kiện.
Cho những người có nhu cầu thực sự về nhà ở.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng.
Cần nghiên cứu mức thuế và đánh thuế thế nào.
Cho hợp lý để động viên được các nguồn lực trong dân.
Người nộp thuế tự nguyện chấp hành pháp luật thuế.
Thay vì tìm cách lách luật.
Một thông tin đáng chú ý về lĩnh vực y tế.
Được đăng tải trên báo Đời sống và Pháp luật.
Số ra ngày hôm nay.
Thời gian gần đây, số trường hợp mắc bệnh.
Do virus Zika tăng nhanh tại tp hcm.
Và các tỉnh phía Nam, khiến người dân.
không khỏi hoang mang nhìn thấy
Lắng.
Theo Giám đốc Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh.
Địa bàn thành phố Hồ Chí Minh rất dễ lây lan bệnh.
Do vector muỗi vằn gây ra.
Cụ thể là bệnh sốt xuất huyết và bệnh Zika.
Qua khảo sát, hiện địa bàn thành phố.
Còn nhiều điểm lăng quăng ở các địa bàn dân cư.
Ý thức người dân chưa tốt.
Chưa quan tâm đến vấn đề diệt bọ gậy.
Để hạn chế mũi.
Thêm vào đó, thời tiết tại thành phố này.
Cũng thuận lợi để muỗi vằn sinh sản.
Do vậy, hiện ngành y tế đang tích cực tuyên truyền.
Đến người dân các phương thức phòng chống muỗi vằn.
Phòng chống Zika.
Đồng thời kêu gọi những người đang mang bầu.
Nếu có dấu hiệu như sốt.
Thì cần đến trung tâm y tế gần nhất.
Để được khám và điều trị.
Chính sách đào tạo sư phạm ồ ạt.
Của các trường sư phạm trên cả nước.
Trong suốt một thời gian dài.
Đã đưa tới một hệ lụy.
Là sau khủng hoảng thiếu giáo viên.
Thì giờ đây chúng ta lại đang phải đối mặt.
Với cuộc khủng hoảng thừa giáo viên.
Nếu tình trạng này vẫn cứ tiếp tục tiếp diễn.
Thì không chỉ gây lãng phí cho xã hội.
Bởi giáo viên ra trường không có việc làm.
Mà chất lượng nguồn nhân lực.
Cũng sẽ bị ảnh hưởng và khó đạt yêu cầu.
Để tiến tới hội nhập quốc tế.
Theo các chuyên gia giáo dục.
Các trường sư phạm đã trải qua nhiều biến động.
Về nhu cầu giáo viên.
Đó là khi phổ cập giáo dục.
Thì quy mô giáo viên bung ra.
Đến khi dân số tăng chậm.
Thì tỷ lệ giáo viên suy giảm.
Tượng chung của thế giới và tất cả các quốc gia đều trải qua.
Sự thăng trầm về nhu cầu giáo viên.
Theo quy luật lượn sóng.
Do đó cần phải duy trì sự ô tô.
Trên địa bàn thành phố.
Vào trưa ngày hôm qua.
Một chiếc xe tải chở cỗ máy bằng sắt.
Nặng hàng chục tấn bị lật.
Trên quốc lộ 91 đoạn qua khóm 1.
Phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã làm nhiều người đi đường hoảng sợ.
Chiếc xe tải do tài xế Nguyễn Quốc Huy.
chú tệ An Giang điều khiển. Khi đến khúc cua.
Trên cầu Hoàng Diệu do cỗ máy quá nặng.
Khiến chiếc xe bất ngờ lật ngang ra đường.
Rất may vào thời điểm trên ít phương tiện.
Lưu thông qua lại nên không gây thiệt hại.
Về người, nhưng xe tải bị hư hỏng.
Nặng, tài xế bị thương và được.
Mọi người đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát.
Giao thông công an tỉnh đã có mặt tại hiện trường.
Điều tiết giao thông, điều tra nguyên nhân.
Của vụ tai nạn.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, rất nhiều.
Những vụ va chạm giao thông xảy ra là.
Điều đáng tiếc, nhưng sau khi va chạm.
Thay vì cách ứng xử nhã nhặn ôn hòa.
Thì không ít lái xe lại có hành động.
Dùng bạo lực để nói chuyện.
Vâng, quả là như vậy. Đôi khi.
Chỉ là do cách vượt xe.
Hoặc là một cái va quẹt nhỏ.
Thì nguyên nhân cũng đã rất là nhiều.
Nhưng điều cốt lõi không thể bỏ qua.
Đó là một bộ phận người dân đang ứng xử.
Rất kém với vấn đề giao thông. Sau đây.
Là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sự việc xảy ra ngày.
Tháng 10, tại ngã tư.
Xã Đàn, Nam Đồng, quận Đống Đa.
Thành phố Hà Nội.
Hàng loạt các vụ va chạm giao thông.
Dẫn đến tình trạng bạo lực.
Xảy ra. Đây.
Chỉ là một trong số vô vàn.
Những tình huống bạo lực xảy ra.
Khi va chạm giao thông. Từ những.
Ứng xử thiếu văn hóa giao thông như trên.
Rất có thể sẽ dẫn đến.
Những tai nạn đáng tiếc, bị thương.
Và tử vong, để lại hệ lụy.
Cho gia đình và xã hội.
Tôi lái xe rất là được.
Lâu năm rồi, khoảng 7-8 năm.
Trên đường đi.
Tham gia giao thông thì gặp.
Rất nhiều các vụ taxi xe tải.
Va chạm với nhau và sử dụng đến.
Thì tôi thấy.
Người dân rất là phản cảm.
Và thiếu ý thức.
Khi tham gia giao thông.
Điều đáng buồn hơn.
Trong những vụ va chạm này, đám đông.
Xung quanh không những can ngăn.
Mà còn cổ vũ reo hò, thậm chí.
Lấy điện thoại ra quay.
Để tung lên mạng.
Có thể thấy rằng văn hóa giao thông.
Cũng như văn hóa ứng xử với giao thông.
Của người dân hiện nay đang ở mức kém.
Đáng báo động.
Song không thể không nói tới.
Sự thiếu quan tâm giáo dục văn hóa ứng xử.
Cho thế hệ trẻ từ gia đình.
Đến nhà trường, xã hội.
Nhưng mà cái vấn đề chính ấy.
Là cái tính trách nhiệm công dân của mỗi người.
Chúng ta dường như là đang bị thiếu hụt đi. Bởi vì.
Chúng ta đang quan tâm đến lợi ích của mình nhiều hơn.
Quan tâm đến cái.
Lên cân cái.
Cái sức khỏe của mình.
Sự an toàn mình hơn là những người khác.
Và vì thế người ta sẵn sàng từ đó người ta cổ vũ.
Hoặc người ta bỏ lơ đi qua.
Nhưng ta không vào can thiệp.
Đấy là một cái yếu tố mà chúng ta rất.
Rõ, thể hiện rất rõ ở cái văn hóa giao thông của Việt Nam chúng ta ngày nay.
Theo tôi giải pháp lớn nhất.
Không phải là.
Người công an xử lý.
Những cái trường đó.
Đấy là cái việc công an chỉ xử lý.
Khi xảy ra thôi.
Nhưng mà giải pháp bây giờ phải đưa một cái giải pháp.
Giáo dục toàn diện cho con người.
Về vấn đề ứng xử với nhau.
Trong khi tham gia giao thông.
Thì cái đấy là phải được.
Giáo dục trong đoàn thể.
Trong gia đình, trong nhà trường.
Trong tất cả các tổ chức xã hội.
Để cho con.
Cái đây nó thường xuyên liên tục.
Ở đâu ta cũng được nhắc nhở cả.
Ra đường nhớ.
Đừng va chạm, nhớ.
Cãi vã nhau nhớ đừng đánh đấm nhau.
Thực trạng này cũng đặt ra thách thức.
Nhiệm vụ nặng nề cho các.
Cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Trong bối cảnh giao thông và đô thị.
Đang ngày càng cao.
Mặt khác, cần có chế tài xử lý.
Răn đe đặc biệt đối với những trường hợp.
Dùng bạo lực để giải quyết.
Khi tham gia giao thông.
Nhằm tạo sự chuyển biến sâu rộng.
Trong nhận thức của toàn xã hội.
3 tỷ đồng là tổng mức đầu tư.